Vào chiều ngày 14 tháng 10, kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Bình Dương, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Bình Dương đạt được trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn từ đầu năm đến nay.
Trong 9 tháng qua, Công an tỉnh Bình Dương đã xử lý gần 600 vụ phạm tội về an ninh trật tự, triệt xóa 34 băng nhóm tội phạm hoạt động phức tạp, đặc biệt là băng nhóm tội phạm liên quan tín dụng đen đứng top đầu cả nước.
Xác minh xử lý gần 3.700 đơn tin tố giác tội phạm, Công an tỉnh Bình Dương cũng là một trong những đơn vị tiên phong thực hiện tốt đề án công an xã.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ được giao, chủ động nắm tình hình, kịp thời ngăn chặn có hiệu quả âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch.
Chú trọng phòng ngừa tội phạm ma túy và hình sự, đảm bảo an ninh trật tự, tạo môi trường ổn định để phát triển kinh tế tại địa phương.
Còn vào tối ngày hôm qua, ngày 14 tháng 10, Hội diễn nghệ thuật quần chúng lần thứ 6 năm 2019 do Cụm số 3 thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng Bộ Công an đã được khai mạc tại trại giam Thanh Lâm, Bộ Công an.
Thông qua 42 tiết mục múa hát, tiểu phẩm và hoạt cảnh ngắn, các diễn viên ca sĩ không chuyên đến từ 8 trại giam, trường giáo dưỡng đứng chân trên địa bàn 3 tỉnh.
Bình, Thanh Hóa và Nghệ An đã truyền tải đến hội diễn và khán giả nhiều thông điệp ý nghĩa, phác họa chân dung về những khó khăn vất vả, tinh thần trách nhiệm, sự tận tụy của chiến sĩ công an nhân dân đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc và cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Thông qua hội diễn đã góp phần thúc đẩy phong trào văn hóa văn nghệ quần chúng của các đơn vị cơ sở, tạo điều kiện cho các đơn vị giao lưu học hỏi, nâng cao đời sống tinh thần. Qua đó tạo khí thế thi đua sôi nổi trong cán bộ chiến sĩ thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị, tiếp tục học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở bắt buộc, trường giáo dưỡng ngày.